Trước thực trạng nhiều nơi trên thế giới có sự kỳ thị với người mắc virus COVID-19.
Thậm chí cả nhân viên y tế thực hiện nhiệm vụ chống dịch cũng rơi vào tình trạng này.
Thì tại Việt Nam, xã hội cùng trong tâm thế sẻ chia, không kỳ thị để cùng nhau vượt qua dịch bệnh.
Từ các xã, phường, người dân đều theo dõi thông tin và áp dụng những biện pháp phòng bệnh một cách chủ động. Khu vực của mình là cũng chưa có trường hợp nào.
Chuyện kỳ thị hay không thì cái đấy thì là theo mình là không nên.
Tại vì khi mà người ta mắc bệnh như vậy thì mình cũng nên gọi là cảm thông.
Trong cộng đồng thì mình cũng nên có những sự coi là phòng tránh, nhưng mà cũng có sự quan tâm để coi là cùng nhau để bảo vệ chung.
Cùng với đó, các cấp quản lý, các đơn vị chuyên môn cũng đảm nhận trách nhiệm của mình.
Trong việc giúp người dân hiểu và không có thái độ tiêu cực với các trường hợp người bị cách ly.
Người dân thì sau khi.
Chúng tôi tổ chức tuyên truyền thì chúng tôi có khảo sát một số các hộ dân.
Người ta đều nắm bắt được cái thông tin về cái biện pháp chủ động để phòng chống cái dịch bệnh này.
Theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Chúng ta hoàn toàn là chúng ta có thể phòng tránh được nếu như chúng ta tuân thủ.
Các cái khuyến cáo cũng như các cái phương pháp cách ly điều trị theo đúng cái chỉ đạo của Bộ Y tế.
Trong dư luận thì người ta cũng không khỏi băn khoăn.
Công tác tuyên truyền thì cũng khẳng định rằng là với tôi được biết.
Và cùng với cán bộ, tôi là cán bộ y tế cùng với cấp ủy ấy.
Là cũng giải thích thì nhân dân đều hiểu.
Cho nên là cũng có cái chuyện mà để cái sự kỳ thị thì tôi thấy rằng là.
Tôi thấy thì nó cũng không có cái sự kỳ thị.
Phòng chống dịch bệnh nên công tác tuyên truyền về tư tưởng các thứ là nhân dân tương đối là ổn định.
Diễn biến dịch bệnh sẽ còn phức tạp trong thời gian tới.
Vì vậy, việc cơ quan chức năng cùng người dân chung sức.
Chủ động thực hiện phòng ngừa sẽ giúp đạt kết quả tốt hơn.